hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Mặc dù các trường học đã chuẩn bị phương án chống dịch và phương án xử lý khi xuất hiện ca nghi nhiễm trong trường, nhưng không ít phụ huynh vẫn còn lo lắng.
Để chuẩn bị cho vấn đề này, Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 thành phố Đà Nẵng đã yêu cầu các quận, huyện đánh giá lại cấp độ dịch của từng địa phương mới cho học sinh lớp 1 tới trường.
Do còn nhỏ nên lứa tuổi này khó tránh được việc tiếp xúc gần giữa giáo viên với học sinh.
Bởi vậy, việc tổ chức dạy và học đối với khối học sinh này chỉ tổ chức ở các phường, xã được xác định cấp độ dịch là cấp độ 1 và cấp độ 2.
Ngoài ra, trong quá trình giảng dạy, giáo viên hạn chế tối đa tiếp xúc đông người, tự theo dõi sức khỏe.
Riêng đối với nhóm trẻ là học sinh khối lớp 1, trong trường hợp phát hiện ca mắc COVID-19 liên quan đến các cháu thì việc xử lý sẽ rắc rối hơn so với các nhóm đối tượng khác do các em còn nhỏ, chưa tự chăm sóc được bản thân.
Đại diện ngành y tế Đà Nẵng cho biết.
Hiện nay thành phố Đà Nẵng vẫn tiến hành điều trị tập trung với người mắc covid mười chín.
Riêng F là trẻ nhỏ thì khi cách ly điều trị sẽ có phụ huynh, người chăm sóc ở bên cạnh.
Đối với các F1, hiện thành phố đã cho cách ly kèm điều kiện tại nhà theo công văn 156 của Ban chỉ đạo phòng chống dịch covid mười chín thành phố Đà Nẵng.
Do đó, việc xử lý F1 là trẻ em, học sinh lớp 1 cũng thực hiện theo quy định hiện hành.
Sở Y tế Đà Nẵng cho biết, dự kiến vào tuần sau, thành phố sẽ thực hiện thí điểm cách ly, điều trị người mắc covid mười chín tại nhà.
Cơ sở lưu trú.
Ông Trương Văn Trình, Phó Giám đốc Sở Y tế Đà Nẵng cho biết đã có văn bản giao Bệnh viện Đà Nẵng thành lập nhóm chuyên gia gồm 10 bác sĩ.
Điều dưỡng có chuyên môn ngành sản khoa, nhi khoa hỗ trợ các trạm y tế lưu động đánh giá, chăm sóc và điều trị người mắc covid mười chín ở nhà.
Trước mắt và giai đoạn đầu, mỗi quận, huyện sẽ chọn thí điểm tại một phường.
Trong đó, yêu cầu điều trị không quá 5 người mắc covid mười chín tại nhà để kịp thời rút kinh nghiệm, khắc phục các hạn chế.
Theo kết quả khảo sát của ngành giáo dục đào tạo tp hcm đối với phụ huynh lớp 1 về việc cho con em đi học trực tiếp.
Theo chủ trương thí điểm mở cửa trường học của Ubnd tp Hcm, chỉ có 29,82% phụ huynh đồng thuận việc này.
Theo đó, tp Hcm có 121.759 trên 131.244 phụ huynh lớp 1 tham gia đợt khảo sát trên.
kết quả có ba mươi sáu ba trăm mười sáu phụ huynh tương đương hai mươi chín tám mươi hai
Đồng ý cho con em đến trường học trực tiếp, số còn lại không đồng ý cho con em đi học trực tiếp chiếm tỷ lệ hơn 70.
Cụ thể, có rất nhiều trường tiểu học ở nội thành thành phố chỉ có hơn 10 phụ huynh học sinh lớp 1 đồng ý cho con em đi học như.
Trường tiểu học Trần Quang Diệu ở quận 3 có 13 phụ huynh đồng ý, trường tiểu học Trần Văn Đang 17 phụ huynh đồng ý.
Trường Bến Cảng quận 4, 13 phụ huynh đồng ý. Trường Điện Biên quận 10, 15 phụ huynh đồng ý.
Đáng chú ý là có những trường không có phụ huynh nào đồng ý cho con em đi học trực tiếp.
Đó là một trường tư thục ở quận 3 và một trường tư thục ở quận 6.
Không chỉ vậy, ngay ở địa bàn các huyện ngoại thành như Củ Chi, Cần Giờ vốn được xem là những địa phương kiểm soát dịch bệnh tốt.
Thì phụ huynh vẫn không đồng thuận khi cho con em đi học.
Như Củ Chi có đến 5 trường: Trung Lập Thượng, Nhuận Đức, Nhuận Đức 2, An Nhơn Tây, thị trấn Củ Chi 2, huyện Cần Giờ.
Cũng có trường Lý Nhơn, Đông Hòa, số phụ huynh đồng ý cho con đi học dưới 20 người.
Tức chưa đạt sĩ số học sinh lớp 1 theo quy định của Bộ Giáo dục và Đào tạo là 35 học sinh trong một lớp.
Theo ban giám hiệu các trường tiểu học ở tp hcm, lý do khiến tỷ lệ phụ huynh không đồng ý cho con em đi học trực tiếp.
Là do họ lo lắng trẻ 6 tuổi chưa được tiêm vaccine ngừa covid mười chín.
Các bé nhiễm bệnh rồi sợ lây cho những người lớn tuổi trong gia đình có bệnh nền.
Có người thì cho biết muốn nghe ngóng thêm một thời gian nữa, xem tình hình dịch bệnh như thế nào rồi mới quyết định.
Cũng theo ban giám hiệu các trường tiểu học.
Việc phụ huynh chưa đồng thuận cao trong việc cho học sinh lớp 1 đi học trực tiếp đang gây ra nhiều khó khăn cho các trường.
Nhất là việc bố trí, sắp xếp lớp, phân công giáo viên để giảng dạy trực tiếp và trực tuyến.
Học sinh lớp 1 chỉ học một buổi một ngày, những em có bệnh nền tạm thời chưa đến trường.
Giáo viên sẽ chủ động phân loại học sinh theo năng lực, tổ chức hướng dẫn các hoạt động học tập theo nhóm.
Đó là một trong những nội dung văn bản hướng dẫn chuyên môn về dạy học trực tiếp ở bậc tiểu học.
Do Sở Giáo dục và Đào tạo tp hcm vừa ban hành tối ngày 2 tháng mười hai.
Theo văn bản trên, trong giai đoạn thí điểm từ ngày 13 đến ngày 25 tháng mười hai.
Các trường tiểu học sẽ đón học sinh lớp 1 theo cấp độ dịch.
Đối với các cơ sở giáo dục thuộc khu vực cấp độ 1, học sinh lớp 1 đi học một buổi một ngày.
Học sinh các khối khác tiếp tục học trên môi trường internet.
Riêng trường tiểu học Thạnh An, huyện Cần Giờ tổ chức học trực tiếp cho tất cả các khối lớp.
Đối với các cơ sở giáo dục thuộc khu vực cấp độ 2, học sinh lớp 1 đi học một buổi một ngày. Mỗi.
Đối với các cơ sở giáo dục thuộc khu vực cấp 3, học sinh lớp 1 đi học 3 buổi mỗi tuần.
Mỗi buổi không quá 50 sĩ số học sinh toàn khối.
Đối với các cơ sở giáo dục thuộc khu vực cấp độ 4, tất cả học sinh tham gia học tập trên môi trường internet.
Sở Giáo dục và Đào tạo thành phố cũng hướng dẫn.
Các học sinh còn đang ở các tỉnh chưa về được thành phố.
Các học sinh đang trong khu vực cách ly, phong tỏa, đang phải cách ly vì nhiễm bệnh.
Các học sinh có bệnh lý nền, có xác nhận của bác sĩ tạm thời chưa tham gia học tập trực tiếp.
Các em sẽ được nhà trường tổ chức hướng dẫn tự học qua internet, qua truyền hình và các phương tiện khác.
Về chuyên môn, giáo viên sẽ chủ động phân loại học sinh theo năng lực.
Tổ chức hướng dẫn các hoạt động học tập theo nhóm.
Có các giải pháp để củng cố, bồi dưỡng kiến thức đối với những học sinh chưa tham gia học tập.
Trong giai đoạn học trực tuyến hoặc chưa đạt được các yêu cầu về phẩm chất, năng lực.
Cũng theo văn bản nói trên, ngày đầu tiên đi học trực tiếp, các giáo viên làm quen với học sinh.
Dành thời gian hướng dẫn cho học sinh tham gia học trực tiếp, hình thành thói quen phòng dịch covid mười chín tại trường.
Xây dựng nền nếp học tập cho học sinh, tổ chức khảo sát nhanh để nắm bắt, chia nhóm học sinh.
Những ngày tiếp theo, giáo viên sẽ kết hợp tổ chức ôn tập.
Củng cố các kiến thức cốt lõi đã triển khai trong giai đoạn học tập trên môi trường internet.
Song song với việc tổ chức dạy học kiến thức mới.
Liệu sự xuất hiện của biến thể Omicron, một biến thể dễ lây nhiễm hơn, ít độc tính hơn.
Có phải là một điều tốt cho y tế cộng đồng?
Trong khi nhấn mạnh rằng hiện còn quá sớm để đưa ra khẳng định.
Thì một số chuyên gia về bệnh truyền nhiễm đang kỳ vọng về viễn cảnh này.
Theo VOV, kể từ đầu đại dịch, các nhà dịch tễ cho rằng kịch bản trên có thể là lối thoát của đại dịch.
Với việc virus biến chủng thành một dạng mới, vẫn tiếp tục lây lan nhưng khiến ít người nhập viện và tử vong hơn.
Đây là một trong những điều xảy ra với virus cúm H1.
N1 và có lẽ đã giải thích cho nguồn gốc của bệnh cảm lạnh thông thường với virus gây bệnh.
Là một loại virus corona có liên hệ với đại dịch cúm Nga chết chóc vào cuối thế kỷ 19.
Những dấu hiệu ban đầu từ Nam Phi, nơi biến thể Omicron dường như đang thay thế biến thể Delta.
Để trở thành biến thể chiếm ưu thế đã cho thấy Omicron với những đột biến đáng kể.
Có thể là biến thể mà các chuyên gia đang chờ đợi.
Chúng tôi chưa rõ, nhưng có một vài bằng chứng cho thấy nó đã giảm độc tính.
Trong khi biến thể này vẫn gây lo ngại ở thời điểm.
Hiện tại thì có lẽ nó sẽ trở thành biến thể với những đặc điểm có lợi hơn cho chúng ta.
Nhà dịch tễ học Tony Blakely thuộc Đại học Melbourne cho hay.
Nhà dịch tễ học Catherine Bennett thuộc Đại học Deakin cũng cùng quan điểm khi nhận định rằng.
Cho tới nay, các bằng chứng cho chúng ta có cơ sở để lạc quan.
Có khả năng chúng ta đang chứng kiến một phiên bản virus dễ lây nhiễm hơn nhưng ít độc tính hơn.
Nó có thể trở thành một trong những bước đi để khiến việc sống chung với virus trở nên thuận lợi hơn.
Chúng tôi đã chứng kiến một số dấu hiệu cho thấy sự tích cực.
Cũng như những dấu hiệu cho thấy một vài điểm đáng lo ngại của nó, chuyên gia này bình luận.
Thế giới hiện vẫn đang lo ngại về biến thể Omicron.
Tổ chức Y tế Thế giới đã mất vài tháng để xếp Delta là biến thể đáng lo ngại.
Trong khi chỉ trong 2 ngày đã đưa Omicron vào loại này sau khi ca mắc đầu tiên được xác nhận.
Phản ứng trước sự xuất hiện của biến thể mới.
Châu Âu, Mỹ và Australia đã cấm đi và đến Nam Phi.
Israel và Nhật Bản cũng đã đóng cửa biên giới.
Chủ tịch Hiệp hội Y khoa Nam Phi Angeli Kutzi.
Bác sĩ đã điều trị cho một số bệnh nhân đầu tiên được chẩn đoán nhiễm biến thể mới.
Cho biết tất cả các ca mắc mà bà điều trị đều có những dấu hiệu tương đối nhẹ.
Giáo sư Dor Mevorad, một chuyên gia về COVID-19 tại Trung tâm Y tế Hadassah ở Israel.
Cũng nhận định với tờ báo địa phương rằng những dấu hiệu ban đầu cho thấy.
Biến thể Omicron gây ra những triệu chứng tương đối nhẹ.
Hiện vẫn còn quá sớm để nói về điều này.
Nhưng không phải mọi thứ trông có vẻ tồi tệ đều thực sự tồi tệ, chuyên gia này đánh giá.
Một kịch bản được đưa ra là một biến thể ít độc tính hơn sẽ trở nên chiếm ưu thế.
Với nhiều người mắc bệnh hơn nhưng sẽ có ít người gặp phải các triệu chứng nghiêm trọng hơn.
Trong khi virus SARS-CoV-2 vẫn là một vấn đề.
Thì viễn cảnh này có thể trở thành một phần của giải pháp sống chung với đại dịch.
Khi mà những người hồi phục sau khi mắc bệnh nhẹ có hệ miễn dịch được bảo vệ tốt hơn.
Trước sự lây nhiễm trong tương lai.
Theo đó, các đợt bùng phát dịch bệnh COVID-19 sẽ đặt ít sức ép hơn lên các bệnh viện.
Và các hệ thống y tế cộng đồng so với các đợt bùng phát do biến thể Delta gây nên.
Thủ hiến bang New South Wales Dominic Perrottet đang đặt kỳ vọng vào việc này.
Khi ông cảnh báo về những phản ứng vội vàng trước sự xuất hiện của Omicron.
Việc đánh giá thành công không nằm ở số ca mắc, đánh giá thành công nằm ở việc tránh số ca nhập viện.
Đảm bảo mọi người được an toàn và cùng lúc đó mở cửa nền kinh tế để mọi người làm việc và doanh nghiệp vận hành.
Hiện vẫn chưa có đủ bằng chứng về Omicron để khẳng định nó cản trở hay dọn đường cho con đường thoát khỏi đại dịch.
Ngày 22 tháng 11, chỉ có 109 ca nhiễm biến thể Omicron được phát hiện ở Nam Phi.
Nhưng sau đó, số ca mắc đang tăng dần với 990 trường hợp đang được xem xét.
Trong khi số ca nhiễm biến thể trên được ghi nhận lác đác ở châu Âu, Iceland, Canada và Australia.
Số ca nhập viện ở Nam Phi đang tăng mặc dù WHO cho rằng số ca mắc này không hoàn toàn do biến thể Omicron gây nên.
Nhà dịch tễ học.
Marie Louise Max là thuộc Đại học New South Wales cho biết.
Số mẫu quá nhỏ để đưa ra kết luận cuối cùng và hầu hết những trường hợp mắc bệnh ở Nam Phi là sinh viên đại học.
Những người ít có nguy cơ mắc bệnh nặng hơn dù nhiễm bất kỳ biến thể nào.
Giáo sư McLaws cũng cho rằng, thậm chí virus ít độc tính hơn thì nó vẫn gây sức ép nghiêm trọng lên hệ thống y tế nếu nhiều người mắc bệnh.
Trong 2 tuần tới, chúng ta sẽ hiểu được nhiều điều hơn.
Chúng tôi không biết về tỷ lệ tử vong trong 28 đến 30 ngày tới. Thật tốt là thế giới đang có hướng tiếp cận thận trọng.
Giám đốc y tế Australia, giáo sư Paul Kelly cho biết, món quà Giáng sinh số 1 là một virus giảm độc tính sẽ thay thế Delta.
Trong khi đó, giáo sư Blakely đánh giá có 4 câu hỏi quan trọng về Omicron hiện nay.
Liệu nó có dễ lây nhiễm hơn, độc tính mạnh hơn, khả năng kháng virus cao hơn và có thể lây nhiễm cho những người từng mắc COVID-19 hay không?
Câu hỏi cấp bách nhất, liệu Omicron có chống lại các vaccine hiện nay hay không?
Là câu hỏi mà các nhà nghiên cứu sẽ cần 2 tuần để trả lời.
Giáo sư Bennett cho biết câu hỏi về độc tính của virus chỉ được trả lời từ những quan sát trong thực tế.
Bao gồm các triệu chứng được ghi nhận, số ca nhập viện và số ca tử vong nếu virus tiếp tục lây lan.
Đây là thực tế của việc sống chung với virus, chúng ta sẽ phải thực hiện các biện pháp phòng ngừa.
Cho tới khi hiểu hơn về mọi thứ và phải có.
chuyên gia này đánh giá